Trong khi đó, sự phân bố không đồng đều, quá tải ở khu vực đô thị và thưa thớt ở khu vực nông thôn đã khiến Việt Nam phải đối mặt với tình trạng bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Tình trạng úng ngập, tắc nghẽn giao thông tại các đô thị diễn ra phổ biến. Đất cho cây trồng, sinh hoạt cộng đồng ngày càng bị thu hẹp.
Và nhìn vào một lát cắt vi mô từ một đô thị, Phổ Yên là một trường hợp cụ thể.
Khi Phổ Yên đã trở thành thị xã công nghiệp.
Thì cơ cấu kinh tế sản xuất nông nghiệp chỉ còn chiếm khoảng 3 trên 3%.
Nhưng mà số diện tích mà thị xã Phổ Yên tiếp tục nhân dân gắn bó với đồng ruộng là còn khoảng 6.000 ha đất lúa và đất màu.
Để đảm bảo ổn định được đời sống nhân dân.
Thì thị xã Phổ Yên vẫn tiếp tục quan tâm song song với phát triển công nghiệp.
Thì xã Phúc Yên tiếp tục quan tâm với phát triển sản xuất nông nghiệp bằng mọi biện pháp.
Đồng bộ là đẩy mạnh ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Các quy trình thâm canh cao, đưa giống mới vào sản xuất.
Và đồng thời là xây dựng cơ sở hạ tầng thủy lợi đảm bảo cái nước tưới cho sản xuất.
Để không ngừng nâng cao năng suất cây trồng.
Cũng như là giá trị thu nhập trên một đơn vị diện tích để đảm bảo cái đời sống của người dân.
Áp lực từ những khó khăn về chuyển đổi công việc cho người dân đến từ quá trình đô thị hóa chưa giải quyết được.
Thì Việt Nam nói riêng và các quốc gia thuộc khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Nói chung lại phải đối mặt với một vấn đề lớn hơn nhiều.
Đó là tình trạng khủng hoảng việc làm trên diện rộng bởi dịch Covid-19.
Tác động kép của đô thị hóa và Covid-19 đặc biệt ảnh hưởng đến thanh niên.
Phổ Yên cũng như nhiều địa phương đô thị hóa trong cả nước.
Đang đứng trước tình trạng người già bám lấy mảnh ruộng cuối cùng.
Còn thanh niên đi làm trong các nhà máy, khu công nghiệp.
Covid-19 bất ngờ ập tới đã kéo theo sự đình trệ trong sản xuất, xuất khẩu.
Khiến nhiều doanh nghiệp phải giảm số lượng lao động, nhiều nhà máy phải sa thải nhân công.
Cùng với mặt trái của đô thị hóa, tồn tại này đã khiến lao động ở Việt Nam càng thêm lao đao.
Nhìn chung thì cái vấn đề lao động ở Việt Nam, đặc biệt là trong trước Covid.
Do cái quá trình đô thị hóa nó rất nhanh, trong khi đó là cái chuyển đổi ở khu vực nông thôn nó diễn ra chậm hơn.
Chính vì vậy mà cái lực lượng lao động cái chuyển dịch lao động nó rất lớn.
Và cái này nó cũng đã tạo ra những cái mất cân bằng về phân bổ lao động ở Việt Nam trước Covid.
Và đây là vấn đề mà Việt Nam đang đối phó khi trước Covid. Khi Covid xảy ra.
Thì nó làm cho vấn đề này trở nên nó trầm trọng hơn.
Nhìn rộng ra cả khu vực châu Á và Thái Bình Dương.
Việt Nam không phải quốc gia duy nhất gặp khó khăn với vấn đề này.
Triển vọng việc làm của thanh niên, thành phần lao động chính.
Chịu chi phí kinh tế và xã hội cao hơn trong dài hạn.
Đang bị thách thức nghiêm trọng do đại dịch Covid-19.
Trước đại dịch, giới trẻ đã phải đối mặt với thách thức trên thị trường lao động.
Những điều này trở nên tồi tệ hơn do cuộc khủng hoảng COVID-19.
Và nhiều tác động của nó đe dọa tạo ra một thế hệ bị cách ly.
Sẽ cảm nhận được sức nặng của cuộc khủng hoảng này trong một thời gian dài.
Tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên trong khu vực đang tăng nhanh chóng.
Dự kiến đến cuối năm 2015.
Tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên sẽ tăng gấp đôi tỷ lệ này của năm 2019.
Những người trẻ phải đối mặt với sự gián đoạn của thị trường lao động.
và mất việc làm nhiều hơn người lớn do covid mười chín.
Kết hợp với việc buộc phải đình chỉ giáo dục và đào tạo.
Ảnh hưởng đến sự chuyển đổi công việc của thanh niên trong thị trường lao động.
Có thể dẫn đến hiệu ứng sang chấn như đã thấy trước khủng hoảng.
Theo cái báo cáo của Tổ chức Lao động Thế giới cũng như ADB vừa mới công bố tháng trước.
Thì cho thấy là nếu như trong cái bối cảnh mà Covid được ngăn chặn kịp thời.
Và nếu như là Việt Nam duy trì cái mức độ tăng trưởng.
Tương đối là cao, tức là lúc đó theo đánh giá của ADB là khoảng 4.
Thì là có khoảng gần 400.000 lao động trẻ sẽ bị mất việc.
Và nếu như mà không duy trì được cái, tức là không ngăn chặn được Covid.
Mà Covid tiếp tục là kéo dài trong hết năm.
Thì cái số lao động mất việc nó còn tăng lên gần đến trên 500.000 người.
Thì điều đó cho thấy là ngoài cái tác động trực tiếp của Covid.
Nhưng mà đây cũng là vấn đề lao động.
cũng là một vấn đề tương lai

Bởi vì là và đặc biệt là vấn đề mang tính là gì, là phải có sự phối hợp.
Trong cái quá trình chuyển đổi kinh tế của Việt Nam.
Đặc biệt là cái quá trình đô thị hóa.
Quá trình đô thị hóa nó phải được thực hiện trên cái nền tảng phát triển đồng đều.
Của khu vực nông thôn cũng như là khu vực nông nghiệp.
Để làm thế nào có thể là hạn chế được cái mất cân đối về về lao động.
Mà nó có thể gây ra những hậu quả không những là về kinh tế.
Mà có thể lên môi trường, rồi có thể lên nhiều cái về mặt xã hội nữa.
Việc quản lý đô thị sai lệch hoặc thiếu sót sẽ dẫn đến lãng phí nguồn lực của đô thị.
Làm ảnh hưởng đến khả năng giảm nghèo của chính đô thị đó.
Không một quốc gia nào trên thế giới đạt được nhiều thành tiệu về tăng trưởng kinh tế.
Lại không phải trải qua giai đoạn đô thị hóa, trong đó có Việt Nam.
Tương lai của người dân, tất cả phụ thuộc rất nhiều vào sự chuẩn bị thích ứng.
với quá trình đô thị hóa này.
Đô thị tốt là yếu tố cơ bản đảm bảo người dân được quyền tham gia.
Trong công tác quy hoạch, phát triển và quản lý đô thị.
Không bị loại ra bên lề xã hội và được quan tâm.
Để đạt được điều này, trong mức độ và quy mô của phát triển đô thị.
Cần có cuộc cách mạng về hoạch định chính sách.